Thanh niên các trường khối ngành công an thực hiện video ca nhạc cổ động phòng chống Covid-19. Mở đầu với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên
Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm việc với Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an về công tác xây dựng pháp luật trong Công an Nhân dân. Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp cùng các đơn vị liên quan đẩy mạnh việc kiểm tra, xử lý, rà soát, hệ thống hóa, hợp nhất các văn bản quy phạm pháp luật, pháp điển hóa quy phạm pháp luật, đàm phán, ký kết, gia nhập điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế về an ninh trật tự, tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, theo dõi, hướng dẫn, kiểm tra tình hình thi hành pháp luật, cải cách hành chính và kiểm soát thủ tục hành chính, cải cách tư pháp, thực hiện quản lý, theo dõi tình hình thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Trong công an nhân dân. Đặc biệt cần chủ động xây dựng các văn bản pháp luật phù hợp với thực tiễn, đầy đủ các văn bản đi kèm.
các văn bản phù hợp với thực tiễn đầy đủ các văn bản đi kèm
như đồng chí nói vấn đề an ninh trật tự bệnh dịch thì nó phải rất đồng bộ với nhau
từ những lúc thiết kế về những việc đó đã phải có một cái thiết kế những cái hệ thống đầy đủ rồi
Bản chỉ đạo nghị quyết nào của nhà nước tham gia, nhưng mà quốc tế người ta yêu cầu mình hội nhập rồi mình cũng phải tham gia vào. Rất nhiều những cái vấn đề như vậy, chưa kể là những cái mới, những cái bức bách, những cái của đời sống xã hội phải yêu cầu phải có ngay. Đấy, nó đang là những cái vấn đề sốt dẻo như đồng chí nói đấy, vấn đề an ninh trật tự, bệnh dịch thì nó phải rất đồng bộ với nhau. Đấy, từ những cái lúc thiết kế về những cái việc đó đã phải có một cái thiết kế những cái hệ thống đầy đủ rồi. Thế nhưng thậm chí là bây giờ người ta còn đòi hỏi là dự thảo kể cả những cái luật rồi thì.
Theo chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội năm 2021.
Bộ Công an được giao chủ trì dự án luật Cảnh sát cơ động đã được Chính phủ cho ý kiến và thống nhất về dự án luật tại phiên họp chuyên đề về xây dựng pháp luật tháng 6 năm 2021.
Dự kiến chỉnh Quốc hội khóa 15 cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai và xem xét thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Ngoài ra, các dự án luật đang đề xuất đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội năm 2022.
Bao gồm dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở, dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân, dự án sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi thăm làm việc với Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Dự buổi làm việc còn có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Bệnh viện 19 tháng 8.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã nghe đại diện Bệnh viện 19 tháng 8 báo cáo về một số kết quả công tác.
Trong đó tập trung vào việc thực hiện nhiệm vụ khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân, công tác xây dựng Đảng, tổ chức bộ máy, việc tăng cường phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua.
Cùng với đó là một số vấn đề còn tồn tại trong các mặt công tác như mô hình tổ chức bộ máy, hạ tầng kỹ thuật, các kiến nghị giải pháp và mục tiêu nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn quan tâm đến công tác y tế và xác định đây là công tác quan trọng trong chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ, thân nhân cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân, trong đó có y tế công an nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương đã có nghị quyết công tác chăm sóc sức khỏe của lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả công tác Bệnh viện 19 tháng 8 đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt trong công tác phòng chống dịch.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bệnh viện 19 tháng 8 tiếp tục tập trung vào một số nhiệm vụ trong thời gian tới, gồm tiếp tục nghiêm túc thực hiện chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an về công tác y tế, trong đó triển khai có hiệu quả đề án tổng thể mạng lưới y tế công an nhân dân đã được lãnh đạo Bộ phê duyệt, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao nhận thức về vinh dự và trách nhiệm của thầy thuốc trong lực lượng công an nhân dân, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, thực hiện nghiêm quy chế làm việc, chú trọng công tác.
Đào tạo, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ y bác sĩ, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác khám chữa bệnh, tăng cường nghiên cứu và khuyến khích ứng dụng khoa học kỹ thuật phục vụ khám chữa bệnh, thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID.
bộ công an nhân dân đã được lãnh đạo bộ phê duyệt tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng nâng cao nhận thức về vinh dự và trách nhiệm của thầy thuốc trong lực lượng công an nhân dân tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín
bộ công an nhân dân đã được lãnh đạo bộ phê duyệt tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng tăng cường công tác giáo
Hướng tới nâng cao hơn nữa năng lực của đội ngũ y bác sĩ, hướng tới đào tạo chuyên gia.
Quan tâm hơn đến cơ sở vật chất, triển khai sớm hiệu quả đề án xây dựng nâng cấp bệnh viện.
Sáng nay, đoàn kiểm tra số 143 của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Về thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương về trách nhiệm nêu gương.
Tham dự buổi làm việc có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng đoàn kiểm tra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi kiểm tra, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa nhấn mạnh.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân là cơ quan ngôn luận của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Và là tiếng nói của cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân trên lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Báo cáo của cục vừa thể hiện được công tác xây dựng Đảng trong nội bộ, vừa thể hiện vai trò, chức năng trong công tác tuyên truyền.
Công tác tuyên truyền trên kênh ANTV, trên VTV1 nhiều điểm mới, sâu sát hơn, góp phần thực hiện nhiệm vụ trọng yếu.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương được thể hiện kịp thời, đúng hướng, đi vào hiệu quả.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đánh giá, khẳng định hình tượng cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân vừa qua lên sóng phát thanh truyền hình rất hay.
Góp phần xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống, tạo sự đồng thuận trong nhân dân, xây dựng hình ảnh đẹp người cán bộ chiến sĩ công an.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận.
Biểu dương những thành tích, kết quả mà Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chia sẻ với những khó khăn, bất cập khách quan và yêu cầu Đảng ủy cục nghiêm túc khắc phục những vấn đề còn tồn tại.
Đồng chí Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phải kiên quyết chống những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đẩy mạnh phê và tự phê bình.
Đề cao phương pháp, cách làm trong tự soi, tự sửa, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Trung tướng Mai Văn Hà trân trọng cảm ơn.
Và nghiêm túc tiếp thu tất cả các ý kiến tham gia góp ý của đoàn kiểm tra, đặc biệt là ý kiến của đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng đoàn kiểm tra, của đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, đồng thời khẳng định Ban Thường vụ Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Sẽ cố gắng khắc phục những tồn tại, hạn chế, quán triệt các ý kiến chỉ đạo để thực hiện nhiệm vụ công tác thời gian tới đảm bảo chất lượng, hiệu quả.
Hôm nay 12 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi hai công dân.
Bùi Văn Chức sinh năm 1959, thường trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Và Thiều Thị Ba sinh năm 1989, thường trú tại xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Vì đã có hành động dũng cảm khống chế bắt giữ các đối tượng có hành vi gây nguy hiểm đến tính mạng người khác và dùng dao đe dọa để cướp tài sản.
Theo báo cáo, ngày 26 tháng 7 năm 2021, tại xóm mới 2, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Khi phát hiện đối tượng Võ Công Danh có hành vi khống chế, dùng dao đâm trọng thương, gây nguy hiểm đến tính mạng cho chị Đặng Thị Mai Thảo.
Ông Bùi Văn Chức đã dũng cảm, nhanh chóng tấn công cùng với nhân dân khống chế, bắt giữ đối tượng Võ Công Danh và đưa chị Đặng Thị Mai Thảo đi cấp cứu.
Ngày 3 tháng 8 năm 2021, tại Quỹ tín dụng nhân dân Phong Bắc Trung, xã Kỳ Bắc, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đối tượng Nguyễn Thị Hòa vào phòng làm việc dùng dao đe dọa nhằm cướp tài sản.
Chị Thiều Thị Ba đã dũng cảm chống trả quyết liệt, khống chế, giữ đối tượng để lực lượng công an có điều kiện thuận lợi bắt giữ xử lý.
Và chị Thiều Thị Ba thể hiện ý chí kiên cường, không khuất phục trước tội phạm, là tấm gương điển hình.
Cổ vũ nhân dân tích cực tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương, khen ngợi ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba.
Đã mưu trí, dũng cảm, khống chế và bắt giữ các đối tượng.
Mong ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba tiếp tục phát huy tinh thần dũng cảm, làm nhiều việc tốt hơn nữa, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc chủ trì, phối hợp Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Công an tỉnh Tây Ninh, Công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức tuyên truyền biểu dương gương người tốt, việc tốt.
Có hình thức động viên khen thưởng xứng đáng và thay mặt lãnh đạo bộ trao thưởng đối với ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc, cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đưa hai vợ chồng lớn tuổi đi bộ trên quốc lộ 22 về nhà giữa đêm khuya.
CDC Mỹ cho biết ba loại vaccine COVID-19 của Mỹ đều hiệu quả an toàn đối với phụ nữ đang mang thai hoặc người có ý định mang thai.
Và cả bà mẹ.
Thưa quý vị và các bạn, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối ngày hôm nay 12 tháng 8 cho biết là trong ngày có 3.991 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 89.145 người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 12 triệu.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 5.025 ca mắc mới, nâng tổng số mắc trong ngày lên 9.667 ca.
Trong đó bao gồm 14 ca nhập cảnh và 9.653 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.841 ca và Bình Dương là 3.028 ca.
Còn tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 11 tháng 8 cho tới 18 h ngày hôm nay 12 tháng 8, ghi nhận 70 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 21 ca phát hiện tại cộng đồng và 49 ca phát hiện trong khu cách ly.
Sở Y tế Đà Nẵng vừa có thông báo khẩn tìm người đến chợ đầu mối Hòa Cường, quận Hải Châu sau khi phát hiện nơi này có 6 ca nhiễm COVID-19.
Sở Y tế Đà Nẵng đề nghị tất cả những người mua bán, giao dịch, vận chuyển, lao động từng đến chợ từ ngày 5 tháng 8 cho tới nay.
Khẩn trương liên hệ hoặc đến ngay cơ quan y tế địa phương khai báo y tế để được lấy mẫu xét nghiệm.
Những ai có triệu chứng nghi ngờ như ho, sốt, khó thở, viêm họng, rát họng, mất vị giác, khứu giác, mệt người thì không được tiếp xúc với bất kỳ ai, kể cả người nhà, đồng thời liên hệ ngay tới cơ quan y tế địa phương.
sở y tế đà nẵng đề nghị tất cả những người mua bán giao dịch vận chuyển lao động từ nay tới ngày năm tháng tám cho tới nay khẩn trương liên hệ hoặc giao dịch
Quận Liên Chiểu 0398 423 143, quận Ngũ Hành Sơn 0398 630 143, quận Cẩm Lệ 0398 637 143, huyện Hòa Vang 0398 742 143 và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
0905 108 844. Nhằm kịp thời khoanh vùng dập dịch và hỗ trợ các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 8, Công an tỉnh An Giang đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập lực lượng truy vết dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh và tặng 3.000 phần quà cho nhân dân trong tỉnh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, Công an tỉnh đã quyết định thành lập lực lượng truy vết 4 cấp từ tỉnh đến khóm ấp với tổng quân số là 14.738 đồng.

Các gia đình đang thực hiện cách ly tại nhà và các gia đình có người thân làm công nhân bị mất việc làm, hiện đang bị kẹt tại các tỉnh thành chưa về quê được. Tổng trị giá quà tặng là khoảng 1,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp như hiện nay, thì các sinh viên của một số trường trong khối ngành công an nhân dân đã đem tình yêu nước, tinh thần chống dịch vào những ca khúc về.

Động viên toàn dân ta đồng lòng vượt qua dịch bệnh. Tuy còn đơn sơ, thế nhưng những tác phẩm ấy chứa đựng nhiều thông điệp từ cách phòng chống dịch cho đến việc cổ động tinh thần cho lực lượng tuyến đầu.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức những giai điệu vui vẻ, hào hứng của các tác phẩm âm nhạc này.
Để cho cơn dịch đi qua mau mau thì mình luôn phải nhắc nhau. Khẩu trang vô nhé em ơi em à.
Từ nhà ra phố không quên khẩu trang.
Phải thật lưu ý chớ nên lơ.
Là bạn nhé.
Chiến thắng được đại dịch thì phải quyết tâm.
Đây là một video ca nhạc được lên ý tưởng và dàn dựng hoàn toàn bởi các sinh viên thuộc Đoàn Thanh niên Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đang trong thời gian cấm trại bởi dịch bệnh, những sinh viên này chọn cách thực hiện video ca nhạc nhằm tuyên truyền, cổ động việc phòng chống dịch covid mười chín.
Với mong muốn góp một phần sức lực nhỏ bé của em vào công tác tuyên truyền cổ động phòng chống dịch bệnh.
Được sự hướng dẫn và chỉ đạo của Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Học viện.
Chúng em đã lên ý tưởng quay MV như một thông điệp để gửi tới tất cả mọi người.
Hãy giữ gìn sức khỏe, tuân thủ quy tắc 5K, giữ vững tinh thần để cùng nhau vượt qua dịch bệnh.
Là sản phẩm được hoàn thành trong thời gian ngắn, tuy nhiên sự hài hước vui vẻ của clip khiến nhiều người thích thú.
Những động tác rửa tay, không đưa tay lên mắt mũi miệng, giãn cách được diễn tả sống động bởi hơn 10 đoàn viên thanh niên của học viện.
Với những cảnh quay sáng tạo, clip này thu hút nhiều lượt tương tác tại trang mạng xã hội chính thức của Đoàn Thanh niên Học viện. Nhân dịp nghỉ hè thì bọn em.
Quá trình này của em tham gia thì không phải học tập nhiều, thế nên là việc thực hiện rất là suôn sẻ.
Ngay trong một tuần, bọn em đã thực hiện xong từ việc dàn dựng cũng như quay.
Xây dựng một clip tuyên truyền phòng chống dịch Covid-19 thì được thấy là cho thấy là cái sự sáng tạo.
Chủ động nhận thức về.
Cái việc phòng dịch của các em khá là tốt và cho thấy là cho thấy thực tế hiệu quả trên các qua.
Thông qua việc sử dụng mạng xã hội để mà lan tỏa tới cộng đồng.
Với các đoàn viên thanh niên của câu lạc bộ truyền hình Học viện An ninh Nhân dân.
Thì Covid nhanh đi đi cũng là một món quà âm nhạc gửi tới lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Với lòng biết ơn sâu sắc cùng niềm tin tưởng dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
video này cũng đã thu hút gần năm lượt xem và bốn trăm linh lượt yêu thích trên mạng xã hội

trên cơ sở những kết quả đã được trong thời gian vừa qua
Cũng như là thành công của những ấn phẩm truyền thông trước đây.
Thì cái video clip này cũng nhận được cái sự phản hồi rất là tích cực.
Từ bản thân các bạn đoàn viên sinh viên của học viện.
Cũng như là các cán bộ chiến sĩ.
Của bên ngoài, các đơn vị bên ngoài.
Đặc biệt là Đoàn Thanh niên Bộ Công an cũng sử dụng là một trong những cái ấn phẩm.
Để dùng cho công tác tuyên truyền chống dịch đợt này.
Với cái óc sáng tạo, với cái tinh thần xung kích, tình nguyện.
Thì các bạn luôn luôn sẵn sàng để và rất là hăng hái tích cực.
Tham gia các hoạt động tương tự như hoạt động lần này.
Những video ca nhạc như thế này là nét văn hóa.
Bức tranh đẹp hết sức ý nghĩa, thể hiện ý chí, niềm tin.
Sự sáng tạo của đội ngũ giảng viên và học viên nhà trường.
Không chỉ hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Mà còn thể hiện ý thức, trách nhiệm với cộng đồng.
Với đồng chí, đồng đội, phát huy tinh thần sung kích.
Sáng tạo của tuổi trẻ công an nhân dân trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.

cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vĩnh yên tỉnh vĩnh phúc
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lưu Văn Sơn.
Trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương về tội vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Trong khi đang điều trị nhiễm covid mười chín tại bệnh viện giã chiến của tỉnh.
Sơn đã lợi dụng sự sơ hở của lực lượng chức năng bỏ trốn khỏi khu điều trị.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Vĩnh Phúc khẩn trương truy tìm.
Đến 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy, đưa đối tượng về lại bệnh viện điều trị.
Ngoài nguy cơ lây lan COVID-19 ra cộng đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên xác định hành vi của Lưu Văn Sơn.
Gây thiệt hại hơn 290 triệu đồng là chi phí cho các hoạt động điều tra, truy tìm, truy vết phòng dịch bệnh.
Tập trung đông người và đánh bạc trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16.
Tám đối tượng vừa bị xử phạt hành chính với tổng số tiền là 169 triệu đồng.
Trước đó ngày 29 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Phối hợp với công an xã Tam Phước bắt quả tăng 8 đối tượng gồm Thái Thị Tám.
Phạm Hoàng Duy Kha, Võ Thị Liên, Nguyễn Thị Diễm Hương, Phạm Hồng Thắm.
Nguyễn Thành Phong, Nguyễn Thị Thanh Thảo, Nguyễn Ngọc Sang.
Cùng chú tại huyện Châu Thành đang tập trung đông người.
Trong đó có 6 đối tượng đang lắc bầu cua ăn thua.
Bằng tiền trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Căn cứ vào hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
6 đối tượng về hành vi đánh bạc và vi phạm về giãn cách xã hội.
Với số tiền là 21,5 triệu đồng một người.
Và hai đối tượng về hành vi vi phạm giãn cách xã hội với số tiền là 20 triệu đồng một người.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Tây Hồ, Hà Nội vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 4 bị can.
Của Công an quận Tây Hồ, trong đó có phóng viên, cộng tác viên của cơ quan báo chí trung ương.
Trước đó, Công an quận Tây Hồ đã khởi tố vụ án này.
Bốn bị can này gồm Nguyễn Thùy Linh, chú quận Long Biên, Hà Nội.
Nguyễn Đức Phương, chú tỉnh Thái Bình, Nguyễn Công Tuấn, chú huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nguyễn Tiến Quang, chú tỉnh Thái Nguyên, bị công an quận Tây Hồ khởi tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là nhóm đối tượng đã đến gặp hiệu trưởng một trường tiểu học trên địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đặt vấn đề xin học cho con trái tuyến.
Trong đó tiến hành ghi âm, ghi hình bí mật và đe dọa cưỡng đoạt của bà này số tiền 100 triệu đồng.
Vào ngày 19 tháng 7 năm 2021 và số tiền 80 triệu đồng vào ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Hiện các cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra, tiến hành xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan trong vụ án.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh sát giao thông Tây Bắc thuộc Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã dùng xe đặc chủng để đưa hai vợ chồng lớn tuổi đi bộ trên quốc lộ 22 về nhà giữa đêm khuya.
Hành động kịp thời của các anh không chỉ làm ấm lòng người được cứu giúp mà còn lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hai vợ chồng ông Ngô Thành Hải và bà Võ Thị Hồng Yến đều đã ngoài lục tuần.
Đi tiêm vaccine COVID-19 bị mệt, hai ông bà được đưa đến bệnh viện theo dõi sức khỏe.
Đến 23 giờ, sức khỏe ổn định.
Được bệnh viện cho về.
Vì trời tối, không có phương tiện di chuyển, cũng không có người thân nào nên ông bà đã quyết định đi bộ về nhà.
Thấy người vợ còn mệt, lại khá lớn tuổi, từ vị trí của chốt kiểm soát về nhà còn đến hơn 10 cây số.
Vì vậy, Đại úy Phạm Văn Sang và Đại úy Lê Nguyễn Hoàng Sơn đã xin ý kiến cấp trên để dùng xe ô tô tải đặc chủng đưa ông bà về nhà an toàn.
Nghe cái câu nói của chú trưởng đó, chú nói một câu là thôi tạo điều kiện lấy xe chở.
Cho hai ông bà già về đi, chứ đêm hôm thì không thể nào bắt xe được.
Thì đó là tôi nghe được câu nói đó còn hơn là tôi bắt được một cục vàng.
Trong cái lúc mà tôi chới giới mà được mấy chú hỗ trợ rất là cảm ơn.
Hơn cả sự cảm kích, đó là lời tri ân đối với hành động nhân văn của chiến sĩ cảnh sát giao thông, đồng hành cùng người dân, kịp thời sẻ chia với người dân trong lúc gian khó.
Trước đó, cán bộ của trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc cũng đã dùng xe.
Đặc chủng đưa hai mẹ con đi chạy thận bị hỏng xe trên đường về nhà ở Tây Ninh.